Riêng của gia đình và một nam giới 61 tuổi ở Hà Nội là người đã ngồi gần hàng ghế trên chuyến bay với bệnh nhân nhiễm COVID-19 thứ 17.
Hiện các địa phương đang khẩn trương xác minh và cách ly những hành khách đi cùng chuyến bay với bệnh nhân mắc COVID-19 trở về từ Anh này.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Lào Cai đã xác minh thông tin 4 chủ tài khoản Facebook đăng thông tin không đúng sự thật về đoàn khách nước ngoài gồm 9 người Hàn Quốc đang lưu trú tại thị xã Sapa và đã có biện pháp xử lý đối với 4 trường hợp này.
Qua công tác nắm tình hình.
Đội an ninh công an thành phố Lào Cai đã phát hiện trên mạng Facebook có 4 tài khoản đăng tải thông tin sai sự thật rằng Sapa cho 9 người khách nước ngoài đi cùng chuyến bay với Nhung, hay là có tài khoản đã đăng tải hành khách cùng khoang bệnh nhân Nhung đang ở tổ 8, Mường Hoa, phường Bắc Cường.
Mọi người chú ý nâng cao cảnh giác.
Những thông tin trên đã làm hoang mang dư luận và quần chúng nhân dân.
Ngay sau đó, công an thành phố Lào Cai đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương tiến hành xác minh thông tin các đối tượng trên và triệu tập khẩn cấp đến cơ quan điều tra để xử lý.
Công an thành phố Lào Cai đã xử phạt vi phạm hành chính 4 đối tượng trên, mỗi đối tượng 10 triệu đồng về hành vi cung cấp nội dung thông tin sai sự thật, vu khống xuyên tạc, xúc phạm uy tín cơ quan tổ chức và danh phẩm cá nhân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam VM, theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 48C03P13 ngày 3 tháng 8 năm 2000.
Quá trình điều tra vụ án vào ngày 10 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự và ngày 13 tháng 1 năm 2020 ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Trần Ngọc Hà, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam. Bị can đã bị